Còn tại Hà Nội vào sáng sớm nay đã xảy ra cháy một xưởng sản xuất với lửa và khói bốc cao trong khu công nghiệp Quang Minh, huyện Mê Linh. Diện tích nhà xưởng nơi phát cháy khoảng 5.000 m2.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt tại hiện trường triển khai chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Vào tầm 6 giờ 30 tại xưởng thuộc công ty hệ thống năng lượng Việt Nam đã xuất hiện cháy.
Theo người dân, ngọn lửa đã nhanh chóng lan rộng, khói đen bốc cao hàng chục mét.
Nói tóm lại là mức độ đám cháy này thì sự cố thì nó không biết trước được.
Thế thì sau khi phát hiện cháy thì nói chung là ngọn lửa lan quá nhanh.
Từ lúc sáng từ 6 giờ 30 ấy, là nó cháy từ đầu xưởng bên kia.
Xong rồi khoảng 30 phút sau thì nó cháy sang đầu bên này là cháy rất là to.
Lúc đấy là lực lượng chữa cháy sang cũng rất là đông.
Và triển khai chữa cháy luôn.
Tôi thấy là đám cháy này rất là nghiêm trọng, cháy to.
Trung tâm chỉ huy công an thành phố Hà Nội đã điều động hàng chục phương tiện chữa cháy.
Cùng cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thuộc ba đơn vị.
Công an huyện Mê Linh, Công an huyện Sóc Sơn và khu vực 1 thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội nhanh chóng đến hiện trường.
Vụ cháy xuất phát từ nhà kho lan sang xưởng sản xuất.
Do đặc thù là xưởng nhựa sản xuất đồ chơi trẻ em, vì vậy vật liệu cháy trong kho rất là lớn.
Và cháy sản sinh ra rất nhiều khói, nên việc tiếp cận khu vực chữa cháy có nhiều khó khăn.
Vụ cháy nó là cái vật liệu dễ cháy và nhà ở đây là nhà khung tiền thép có xây tường gạch bao quanh.
Thế thì chính vì vậy mà cái khả năng sụp đổ cấu kiện công trình khi mà chúng ta chữa cháy trong điều kiện lâu dài.
Đấy là điều đương nhiên.
Và ở đây tại hiện trường chúng ta đã thấy cái sự sụp đổ.
Một phần nào đó và chúng tôi đã quyết định dùng cái phương tiện hữu hiệu như là máy xúc, máy ủi.
Để chúng tôi sẽ thay cái sức người để phá dỡ một phần cấu kiện, chúng ta tiếp cận ở bên trong để chúng ta chữa cháy.
Khoảng 9 giờ 30, lực lượng chức năng đã khống chế đám cháy để tránh cháy lan sang khu văn phòng.
Nguyên nhân ban đầu chúng tôi chưa đánh giá được, nhưng về cái diện tích đám cháy là cái nhà xưởng khoảng 5.000 m.
Với tổng diện tích trên cái khu vực của cái lô thứ 13 này là gần 5 hecta.
Trong khi đó là giữa đây một nhà xưởng và có một nhà xưởng nhà điều hành.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đã trong quá trình cháy cháy nhà xưởng và hiện nay cũng đã cho.
Sau khi đó chúng tôi đã cho chống cháy lan và cho tách cháy toàn bộ khu vực ở ngoài.
Khỏi cháy sang khu nhà điều hành và toàn bộ khu nhà xưởng.
Đến bây giờ thì báo cáo đồng chí là như các đồng chí biết là tại hiện trường này là các đội phòng cháy chữa cháy của các đơn vị địa phương cũng đã tạo điều kiện giúp đỡ.
Và hiện nay các họng nước liên quan khu công nghiệp chúng tôi cũng đảm bảo.
Mà hiện nay cũng đang tiến hành.
Và đến tại thời điểm này thì như thông tin báo cáo của cơ sở thì cũng không có người mắc kẹt ở trong đám cháy.
Và 100% anh em cán bộ chiến sĩ đang chữa cháy thì đều an toàn.
Đây là cái thông tin ban đầu về vụ cháy.
Cũng trong sáng nay, một xưởng sản xuất mút xốp tại xã Minh Chí, huyện Sóc Sơn cũng đã cháy.
Với thời tiết còn nắng nóng như hiện nay, lực lượng chức năng cũng yêu cầu người dân.
Các doanh nghiệp chủ động trong công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Hạn chế mức thấp nhất về cháy nổ có thể xảy ra.